Vào tối ngày hôm nay, Công an tỉnh Quảng Nam cho biết vừa bắt giữ được Triệu Quân Sự, sinh năm 1991, quê quán tại huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Đây là đối tượng đặc biệt nguy hiểm, bị trại giam quân sự khu vực miền Trung quân khu 5 đóng tại huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi truy nã.
Trước đó vào chiều ngày 3 tháng 6, Triệu Quân Sự đã bỏ trốn khi đang thụ án chung thân về các tội giết người, cướp tài sản, đào ngũ và trốn khỏi nơi giam giữ.
Tại trại giam quân sự khu vực miền Trung.
Vào tối ngày hôm nay, Công an phường An Mỹ, thành phố Tam Kỳ đã phát hiện Triệu Quân Sự tại một quán game trên địa bàn.
Nên đã phối hợp với công an thành phố Tam Kỳ bắt giữ thành công đối tượng đặc biệt nguy hiểm này.